Những ngày đầu năm mới, ngư dân huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã nhận tin vui khi trúng đậm hơn 130 tấn cá bè vàng.
Lộc biển đầu năm với những khoang thuyền đầy ắp cá mang đến cho ngư dân tỉnh Quảng Trị niềm phấn khởi và kỳ vọng tươi sáng vào một năm bội thu.
Sáng ngày 11 tháng 2, con tàu chở hơn 20 tấn cá bè vàng đầu tiên trong tổng số hơn 100 tấn cá đánh bắt được của ngư dân Lê Văn Viện đã cập cảng cá Cửa Việt.
Trước tin vui này, chính quyền địa phương cùng đông đảo bà con nhân dân tại thị trấn Cửa Việt đã tập trung tại cảng, đón tàu về trong niềm hân hoan, trúng lộc biển đầu năm.
Cá bè vàng là loại cá có giá trị kinh tế cao. Tại cảng, những con cá bè có trọng lượng trung bình từ 3 đến 5 kg được thương lái thu mua với giá từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg.
Như vậy, với hơn 100 tấn cá bắt được, ngư dân Lê Văn Viện thu về hơn 5,5 tỷ đồng.
Sáng nay là chợ mới chợ vào.
Là 3 tàu, nhưng cá con lấy chưa hết, trọng lượng là hơn 100. Đầu năm Kỷ Hợi rất là phấn khởi là hơn chi hết rồi đó.
Ngoài tàu cá của ông Lê Văn Viện, trong ngày 11 tháng 2, hai tàu cá của ông Hồ Văn Thà và Lê Văn Tuấn cũng trúng mẻ cá bè vàng hơn 30 tấn.
Được biết, từ ngày 28 Tết cho đến nay, ngư dân huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã đánh bắt hơn 400 tấn cá các loại, trong đó chủ yếu là cá bè và cá cơm.
Đây là một cái tín hiệu đầu năm rất là vui. Phải nói rằng đây là cái lộc biển bằng sự cố gắng nỗ lực của cái ngư dân và đã chuẩn bị tất cả những điều kiện.
Và trong đó, trong năm trước và trong và đến hiện tại bây giờ thì nhiều ngư dân đã trúng được nhiều mẻ cá, đặc biệt là mẻ cá này thì một ngư dân đã trúng được 100 tấn.
Thì đây cũng là một cái tín hiệu khởi sắc cho đầu cái năm mới, năm Kỷ Hợi sẽ có những cái tín hiệu vui và triển vọng.
Và trong đó đang tập trung để nỗ lực để hỗ trợ ngư dân.
Đạt được những cái thành quả trong năm 2019.
Trong sáng nay, đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Trị cùng các sở ban ngành đã có mặt tại cảng cá Cửa Việt để chia vui cùng các chủ tàu, đồng thời động viên bà con ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Ngoài những chính sách mà là theo cái quy định của Trung ương này thì tỉnh luôn là có một cái định hướng để tổ chức cái sản xuất ở trên biển.
Ví dụ như tổ đội hợp tác, rồi tổ chức cái việc là.
Cứu hộ cứu nạn, rồi tổ chức cái việc là sắm các cái phương tiện mà là thông tin để bảo đảm là an toàn cho cái ngư dân đi biển.
Chúng tôi cũng đang còn có một cái chương trình để mà hỗ trợ tập huấn cho ngư dân sử dụng các phương tiện hiện đại để họ đánh bắt trên biển được an toàn và có hiệu quả hơn.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ, hàng chục tấn cá bè vàng đã được thu mua hết ngay tại cảng.
Niềm hân hoan trúng lộc biển đầu năm sẽ là nguồn động viên ngư dân tỉnh Quảng Trị tiếp tục đầu tư.
Cải hoán tàu thuyền, ngư lưới cụ để vươn khơi bám biển ngày càng hiệu quả hơn.